Đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đến ngày 16 tháng 11, cả nước có 23.270 ca tử vong, trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh có 17.263 người, chiếm 74%. Theo phân tích số liệu về giới tại Thành phố Hồ Chí Minh, số tử vong ở nam giới thấp hơn nữ giới, nam chiếm 41,5% và nữ chiếm 58,5%. Về độ tuổi, 86,5% người tử vong là người trên 50 tuổi, trong đó người từ 45 đến 49 tuổi chiếm 5%, 50 đến 54 chiếm 7,8%, từ 55 đến 59 tuổi chiếm 11,6%, từ 60 đến 64 chiếm 14,8% và trên 65 tuổi chiếm 52,3%. Trong số các trường hợp tử vong có 38 trẻ em và 62 thai phụ. Thưa quý vị, trong thời gian xảy ra dịch COVID-19 đã xuất hiện nhiều tấm gương sáng trong công tác phòng chống của cả nước. Thế nhưng, đi cùng với đó vẫn có không ít trường hợp vi phạm quy định, thậm chí là làm lây lan dịch bệnh. Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Tây Ninh tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với một chủ quán cơm làm lây lan dịch COVID-19 cho hơn 100 người. Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Tây Ninh tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với bà Đặng Thị Minh Hằng, 49 tuổi, ngụ tại phường 3 thành phố Tây Ninh, về hành vi vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người, dẫn đến lây lan dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng. Theo cơ quan điều tra, vào ngày 17 tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh đã có công văn về việc thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 CTTG trên địa bàn tỉnh. Theo chỉ thị này, Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu mọi người dân ở tại nhà, tạm dừng các hoạt động kinh doanh ăn uống. Tuy nhiên, bà Đặng Thị Minh Hằng, chủ quán cơm Lộc đóng trên địa bàn khu phố 3, phường 3, thành phố Tây Ninh, không dừng việc kinh doanh quán ăn, không cho nhân viên nghỉ ở nhà mà vẫn tiếp tục buôn bán cùng với 5 nhân viên. Đến ngày 7 tháng 9, qua khám sàng lọc và lấy mẫu test nhanh, lực lượng y tế phát hiện 2 trường hợp là nhân viên phục vụ tại quán cơm Lộc do bà Hằng làm chủ dương tính với virus SARS-CoV-2. Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an tỉnh Tây Ninh và các đơn vị chức năng đã tiến hành truy vết, điều tra dịch tễ, xác định ban đầu có 8 trường hợp tiếp xúc gần là F1 trở thành F0, 2 trường hợp là F2 trở thành F0. Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Tây Ninh, từ ổ dịch tại quán cơm Lộc này đã phát hiện thêm 96 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV.
Trường hợp F1 ở cộng đồng, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 1,2 tỷ đồng, chi phí điều trị, cách ly. Cùng liên quan đến việc vi phạm phòng chống dịch trong thời điểm xảy ra dịch COVID-19, vừa qua, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước, Bình Định đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt bị cáo LVS, 45 tuổi, ở thị trấn Diêu Trì, huyện Tuy Phước, 5 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ. Theo cáo trạng, mặc dù vào thời điểm thị trấn Diêu Trì đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, nhưng vào khoảng 6 giờ ngày 4 tháng 9 năm 2021,
Ông S và một người bạn điều khiển xe máy đi từ nhà đến chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại ngã ba giữa quốc lộ 1A và đường vào ga Diêu Trì xin qua chốt, với lý do đi mua đồ ăn sáng.
Các thành viên làm nhiệm vụ tại chốt đã giải thích quy định về phòng chống dịch covid mười chín và yêu cầu quay lại, nhưng cả hai phóng xe vượt qua chốt.
Sau đó ông Võ Hữu Huân là cảnh sát khu vực, tổ trưởng tổ kiểm soát tại khu vực này đến nhà ông S và nhờ người nhà điện thoại kêu ông S quay về.
Khi gặp ông S, ông Huân đã yêu cầu ông S lên trụ sở Ủy ban nhân dân thị trấn Diêu Trì để làm việc.
Thay vì chấp hành, ông S chửi bới, đe dọa, rồi vào trong nhà lấy một con dao rượt đuổi ông Huân. Thưa quý vị, chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.